Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết kết quả xét nghiệm 21 trong tổng số 41 người có mặt trong quán karaoke Samba trên đường Vành Đai Trong, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh dương tính với ma túy.
Trước đó, đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh và đoàn kiểm tra liên ngành ập vào quán karaoke Samba và phát hiện tại phòng 401 có 41 nam nữ thanh niên đang thác loạn tiệc rượu bia.
Nhiều túi ni lông chứa ma túy đá và viên nén ma túy tổng hợp bị thu giữ. Qua xét nghiệm, 21 trong số 41 người bị tạm giữ có dương tính với ma túy.
Theo đoàn công tác, tụ điểm karaoke này hoạt động trái phép nhiều tháng qua với quy mô lớn gồm 27 phòng hát.
Các phòng tại đây được thiết kế với hệ thống đèn sàn sân khấu và nhạc mạnh để phục vụ các dân chơi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.